Sáng ngày 29 tháng 7, mưa lớn kéo dài đã khiến cho một đoạn cao tốc trên tuyến Phan Thiết Dầu Giây.
Đoạn rẽ vào quốc lộ 1 bị ngập nặng, các phương tiện xe ô tô ùn ứ nhiều giờ liền.
Đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 6, Cục Cảnh sát Giao thông, Bộ Công an cho biết.
Đến 6 giờ sáng hôm nay, đoạn cao tốc trên đã được giải quyết thông thoáng.
Trong sáng nay, công tác điều tiết, phân luồng được thực hiện để đảm bảo thông thoáng tuyến cao tốc.
Trước đó, khoảng 4 giờ rạng sáng nay, hàng trăm phương tiện mắc kẹt nhiều cây số trên tuyến cao tốc Dầu Giây Phan Thiết từ km 27.
Nguyên nhân do trời mưa kéo dài từ đêm 28 tháng 7 khiến nước ngập trên cao tốc.
Các phương tiện buộc đi chậm dẫn đến ùn tắc xe kéo dài.
Tại hiện trường, nhiều ô tô vẫn đang nối đuôi nhau dài nhiều cây số mắc kẹt trên cao tốc.